Ngày 19 tháng 12, tại huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, đã xảy ra vụ đứt dây cáp neo tại cây cầu treo bắc qua sông, làm một học sinh của trường tiểu học Phước Hiệp bị rơi xuống sông và mất tích.
Sự cố này một lần nữa lại gióng lên một hồi chuông cảnh báo về sự mất an toàn của hệ thống cầu treo ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam cũng như của cả nước.
Sự cố đứt dây cáp neo tại cầu treo bắt qua sông Trường thuộc địa bàn thôn 4, xã Phước Hiệp, huyện Phước Sơn, làm em Nguyễn Thanh Quyến, học sinh lớp 4E trường tiểu học Phước Hiệp mất tích vào sáng ngày 19 tháng 12, đã khiến cho chính quyền địa phương, các thầy cô giáo và các em học sinh trường tiểu học Phước Hiệp hoang mang lo lắng.